Số bệnh nhi đến khám và điều trị bệnh ho gà tại Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An đang gia tăng đột biến.
Thời tiết diễn biến bất thường là nguyên nhân khiến nhiều trẻ nhỏ mắc bệnh về đường hô hấp.
Từ đầu năm 2017 đến nay, tại khoa bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An đã có 42 bệnh nhi nhập viện điều trị bệnh ho gà.
Chỉ trong một tháng trở lại đây đã tiếp nhận điều trị cho 24 trẻ mắc bệnh ho gà.
Điều đáng nói là tỷ lệ bệnh nhi dưới 3 tháng tuổi chiếm tới trên 50%.
Đây là các đối tượng chưa được tiêm chủng hoặc mới chỉ được tiêm một vaccine phòng bệnh ho gà.
Điều đáng nói là những trường hợp mắc bệnh ho gà điều trị tại khoa đều chưa đến tuổi tiêm phòng.
Trẻ dưới 3 tháng tuổi chiếm 30%, thậm chí có nhiều trẻ mới 20 ngày tuổi cũng đã mắc bệnh ho gà.
Với trẻ từ 2 tháng trở lên thì bố mẹ nên đưa trẻ đi tiêm chủng.
Tiêm vaccine phòng bệnh ho gà, vaccine phối hợp phòng bệnh bạch hầu, ho gà, uốn ván đầy đủ, đúng lịch.
Khi có dấu hiệu mắc bệnh hoặc nghi ngờ mắc bệnh ho gà, trẻ phải nghỉ học, cách ly và đưa trẻ đến cơ sở y tế để được khám và điều trị kịp thời.
Đặc biệt, nâng cao thể trạng của trẻ bằng việc bồi dưỡng, ăn uống đủ dinh dưỡng.